Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội.
Phạm về ma túy công an tỉnh, công an huyện Mộc Châu vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng Sồng A Hờ, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm hơn 9,6 kg ma túy tổng hợp.
Một xe máy, hai điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan khác. Tại cơ quan công an, Sồng A Hờ khai nhận mua số ma túy trên ở phía bên kia biên giới của một người không rõ tên tuổi mang về Việt Nam bán kiếm lời thì bị cơ quan công an bắt giữ. Cũng liên quan đến ma túy, tại Vĩnh Long, Tòa Nhân dân thành phố Vĩnh Long vừa đưa ra xét xử 5 bị cáo về các tội mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy. 5 bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Trần Ngọc Thảo, Dương Thanh Phong, Đào Hoàng Dũng, Nguyễn Thế Hùng và Nguyễn Huỳnh Thế Duy.
Theo cáo trạng, vào tháng 11 năm 2022, cơ quan công an bắt quả tang Dũng đang cất giấu ma túy trên người.
Qua lời khai của Dũng, lực lượng công an tiếp tục khám xét và bắt giữ các đối tượng còn lại.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Thảo 8 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nguyễn Huỳnh Thế Duy 18 tháng tù giam, Dương Thanh Phong, Đào Hoàng Dũng, Nguyễn Thế Hùng, mỗi bị cáo 1 năm tù giam cùng với tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Từng thực hiện 3 vụ cướp tài sản, đều có tiền án tiền sự và nghiện ma túy.
Đặng Xuân Quý và Đặng Quang Hưng cùng trú tại thành phố Phủ Lý vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó ngày 12 tháng 5.
Và Hưng cướp giật túi xách của một người dân tại xóm 7 xã Liêm Trung, thành phố Phủ Lý.
Sau 12 giờ gây án, cơ quan công an đã bắt được đối tượng Quý khi đang trên đường lẩn trốn và nhanh chóng bắt giữ được Hưng khi đối tượng đang lẩn trốn tại Hà Nội.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.

Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lựu, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại 25 Lê Thánh Tông, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên trước mắt trái.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Ngọc Xuân, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Bình An, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Và đối tượng Vũ Trọng Đài, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Đắc Hà, thị trấn Đắc Mâm, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi ngay đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.